Trên địa bàn tỉnh Hà Giang gần đây xuất hiện các đối tượng lừa đảo gọi điện cho các cơ sở kinh doanh.
Giả danh là cán bộ Cục Quản lý Thị trường thực hiện hành vi tống tiền, đòi tiền bồi dưỡng.
Nhiều cơ sở kinh doanh do nhẹ dạ cả tin đã chuyển tiền cho các đối tượng để được nằm ngoài danh sách kiểm tra.
Các đối tượng này nhằm vào các cơ sở mới kinh doanh chưa hiểu biết pháp luật.
Sợ kiểm tra để thực hiện hành vi lừa đảo.
Theo các nạn nhân trình báo, đã nhận được nhiều cuộc gọi của các đối tượng.
Ra điều kiện nếu cửa hàng chuyển tiền bồi dưỡng qua tài khoản ngân hàng do đối tượng cung cấp.
Sẽ được bỏ ngoài danh sách kiểm tra của lực lượng quản lý thị trường.